Vừa qua, dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại hai hộ chăn nuôi ở thị trấn Nông Trường Trần Phú, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Các cấp chính quyền và cơ quan chuyên môn của tỉnh Yên Bái và huyện Văn Chấn đã hỗ trợ gia đình có lợn bị nhiễm dịch tiêu hủy và triển khai các giải pháp khoanh vùng dập dịch.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái xác định có hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại thị trấn Nông Trường Trần Phú.
Một số lợn chết đã được hai gia đình tự tiêu hủy. Tuy nhiên số lợn phải tiêu hủy lên tới trên 200 con.
Vì vậy trong sáng ngày 7 tháng 5, chính quyền thị trấn Nông trường Trần Phú đã huy động dân quân, cán bộ thị trấn phối hợp với cơ quan chức năng hỗ trợ gia đình tiêu hủy, bảo đảm vệ sinh thú y, tiêu độc khử trùng.
Khi mà phát hiện ra dịch tả châu Phi, em đã báo cho cơ quan chức năng ở tại địa phương.
Và nhà em cũng không chống lại bất cứ gì hết, bảo tiêu hủy những con rất khỏe.
Thì các cô các chú bảo là phải tiêu hủy hết thì em cũng thôi đành phải chấp nhận tiêu hủy hết.
Không thì để nó lây lan ra người khác thì người khác họ cũng còn lại khổ như mình.
Với mức độ nguy hiểm của dịch tả lợn châu Phi có thể gây ra đối với đàn lợn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có mặt tại vùng dịch.
Chỉ đạo việc tiêu hủy cũng như yêu cầu các cấp.
Các ngành chuyên môn triển khai các giải pháp cấp bách.
Trong đó yêu cầu thống kê số lượng, trọng lượng đàn lợn.
Cũng như kịp thời hỗ trợ nhân lực, kinh phí tiêu hủy.
Mặt khác phải thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Nông nghiệp.
Và công văn chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tổ chức tiêu hủy toàn bộ số đàn lợn bị mắc bệnh và nghi bị mắc bệnh.
Việc thứ hai đấy là khoanh vùng ổ dịch và tiêu độc khử trùng.
Và dừng cái việc vận chuyển lợn, các sản phẩm lợn ra vào cái vùng có dịch.
Với thiệt hại lớn đối với hộ chăn nuôi cũng như phải huy động lớn nhân lực.
Vật lực để tổ chức tiêu hủy, bên cạnh những giải pháp trong khống chế.
Khoanh vùng dập dịch, người chăn nuôi được khuyến cáo chủ động.
Trong việc thông tin dịch bệnh cho các cơ quan chức năng.